Là hình ảnh nhiều con đường trên phố phường Hà Nội không trong giờ cao điểm vào một ngày bình thường. Xe máy là phương tiện di chuyển chủ đạo của người tham gia giao thông. Trong đó cũng góp một phần không nhỏ vào tình trạng ô nhiễm môi trường nặng nề.
Tại các thành phố lớn như Hà Nội. Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, toàn quốc hiện có hơn 50 triệu xe máy đang lưu hành. Hà Nội 5,7 triệu xe, Thành phố Hồ Chí Minh 8,1 triệu xe, chiếm 95% số lượng xe cơ giới và thải ra 80 đến 90% khí CO, HC, 50% lượng NOx trong tổng lượng phát thải xe cơ giới.
Tuy là nguyên nhân chính gây ô nhiễm môi trường, nhưng với đa số chủ phương tiện, bảo dưỡng, sửa chữa định kỳ với xe máy dường như không bao giờ xuất hiện nếu xe vẫn di chuyển được.

trung quốc hiện có hơn năm mươi triệu xe máy đang lưu hành hà nội năm bảy triệu xe thành phố hồ chí minh tám một triệu xe chiếm chín mươi năm số lượng xe cơ giới và thải ra tám mươi chín mươi khí co hc năm mươi lượng nợ ối trong tổng lượng phát thải xe cơ giới

trung quốc hiện có hơn năm mươi triệu xe thành phố hồ chí minh tám một triệu xe chiếm chín mươi năm số lượng xe cơ giới và thải ra tám mươi chín mươi số lượng xe cơ giới
trung quốc hiện có hơn năm mươi triệu xe thành phố hồ chí minh tám một triệu xe chiếm chín mươi năm số lượng xe cơ giới